Việt Nam vinh dự là nền kinh tế chủ nhà năm APEC 2017. Với thế và lực sau 30 năm đổi mới, đây là cơ hội để Việt Nam có thể đóng góp thiết thực hơn nữa cho APEC, mang lại những lợi ích thực chất cho doanh nghiệp và người dân trong khu vực.
Việc tăng cường quan hệ hợp tác kinh tế và xây dựng nhiều hiệp định thương mại tự do với hầu hết các nền kinh tế thành viên là minh chứng sinh động cho cam kết của Việt Nam đối với APEC cũng như khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân tại hội thảo về các ưu tiên của năm APEC 2020.
Trong 27 năm hình thành và phát triển, APEC đã chứng tỏ được sức sống mãnh liệt của mình, nhất là vào những thời điểm khó khăn.
Vào đỉnh điểm các cuộc khủng hoảng tài chính khu vực năm 1997, 1998 và toàn cầu năm 2008, 2009, các nền kinh tế thành viên APEC đã hợp tác, sát cánh cùng nhau vượt qua khó khăn.
Là với việc định hướng các chính sách rõ ràng thì sẽ đáp ứng được nhu cầu của người dân và doanh nghiệp trong thời đại công nghệ thông tin. To our societies. Also, you are providing continuity to the food market, which is an issue important for emerging economies. Và chúng tôi cũng đánh giá cao việc Việt Nam đặt hướng ưu tiên trọng tâm vào vấn đề an ninh lương thực.
Tập trung vào thảo luận về các hướng ưu tiên của APEC 2017 chính là động lực để các nền kinh tế thành viên APEC cùng nhau xây dựng tầm nhìn cho APEC những năm tiếp theo, vì một quan hệ đối tác châu Á-Thái Bình Dương bền vững và bao trùm trong thế kỷ 21.
Một quan hệ đối tác thiết thực vì hòa bình, ổn định, hợp tác và thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.